Hưởng ứng kỷ niệm 133 năm Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5, trong nhiều tháng qua.
Liên đoàn Lao động tỉnh Phú Yên đã có nhiều hoạt động ý nghĩa hướng tới thông điệp.
Mỗi công đoàn cơ sở một lợi ích đoàn viên.
Tháng công nhân 2019 tại tỉnh Phú Yên có nhiều hoạt động hỗ trợ cho công nhân.
Người lao động như thành lập mới công đoàn cơ sở và phát triển đoàn viên.
Tư vấn khám sức khỏe cho công nhân, bán các mặt hàng bình ổn giá.
Tặng quà cho công nhân có hoàn cảnh khó khăn, tư vấn pháp luật cho công nhân.
Hội thi tay nghề giỏi, hội thi duyên dáng công nhân, ngày hội thanh niên công nhân.
Các hoạt động của tháng công nhân tập trung hướng về cơ sở, góp phần thực hiện.
Nghị quyết Trung ương Đảng lần thứ 6 khóa 10 về tăng cường công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo việc xây dựng quan hệ lao động hài hòa, ổn định và tiến bộ trong doanh nghiệp.
Trong đợt phát động tháng công nhân, Liên đoàn Lao động tỉnh Phú Yên trao 20 suất quà.
Cho 20 công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn thuộc Công đoàn Khu Kinh tế Phú Yên.